Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Tp Hcm vừa đề nghị các cơ quan có liên quan hoàn tất thủ tục.
Để hoàn ứng hơn 4.100 tỷ đồng cho ngân sách của thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nguồn ngân sách được Ủy ban nhân dân thành phố tạm ứng trước đó để dự án được triển khai kịp tiến độ.
Tổng số vốn tp hcm đã tạm ứng cho dự án là hơn 5.431 tỷ đồng.
Trong đó đã hoàn ứng gần 600 tỷ đồng vào năm 2017 và đã giải ngân 4.739 tỷ đồng.
Hiện số tiền phải hoàn ứng cho ngân sách tp hcm là 4.149 tỷ đồng.
Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố cho biết, sau khi dự án được phê duyệt điều chỉnh tổng mức đầu tư.
Để thực hiện hoàn ứng cho ngân sách tp hcm cần sự hướng dẫn của Bộ Tài chính.
Cùng nhà tài trợ JICA Nhật Bản về thủ tục.
Đến nay, tiến độ dự án Metro số 1 đạt hơn 72% và theo kế hoạch sẽ nâng lên 85% trong năm 2020.
Dự án đạt mục tiêu hoàn thành đưa vào khai thác cuối năm 2021.